Mặc dù chưa bước vào cao điểm của mùa khô, nhưng hiện nhiều diện tích hồ tiêu trên địa bàn huyện Bù Đốp của tỉnh Bình Phước đang chết hàng loạt, đặc biệt ở hai xã là Tân Thành và Tân Tiến. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Bình Phước.
Đây là vườn tiêu được đầu tư gần 600 triệu với số lượng 1.800 nọc của gia đình anh Ngô Văn Sang ở ấp Tân Định, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Vụ tiêu năm 2016 dù mới thu bói nhưng vườn tiêu này đã cho năng suất hơn 3 tấn hạt. Tuy nhiên từ nhiều tháng nay, vườn tiêu của anh cứ đua nhau chết. Vườn tiêu 1.800 nọc đang xanh tốt, nay chỉ sót lại còn chưa đầy 100 nọc.
Lúc mà nó mới phát hiện bệnh nó chết vài chục nọc mình cũng mua thuốc mình đổ rồi xịt rồi đào mương, cắt lá chân rồi làm cũng đủ thứ cắt.

vườn tiêu ba tám trăm linh nọc đang sanh tốt nay chỉ xuất lại còn chưa đầy một trăm linh nọc mình đổ rồi xịt rồi đào mương cắt lá chân làm cũng đủ thứ cắt
Không riêng gì vườn tiêu của gia đình anh Sang, nhiều vườn tiêu khác cũng bị chết hàng loạt trong cảnh vô phương cứu chữa.